Cho người dân các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Sau thời gian thực hiện cách ly 14 ngày tại ký túc xá Đại học Quốc gia Tp hcm.
Thì tính đến sáng ngày 8 tháng 4, toàn bộ 6.500 người trong đợt 1.
Đã được rời khỏi khu cách ly để trở về với gia đình.
Theo đó, trong sáng nay, hơn 1.300 người cuối cùng của đợt cách ly tập trung đợt 1.
Trong vòng 14 ngày tại ký túc xá Đại học Quốc gia Thành phố Hồ Chí Minh đã hoàn thành cách ly.
Được cấp giấy chứng nhận và chính quyền thành phố bố trí xe khách để đưa về địa phương.
Một phần được người thân dùng xe cá nhân đến tận nơi đón trong sự kiểm tra.
Giám sát của lực lượng chức năng.
Như vậy, tính đến nay, hơn 6.500 người cách ly đợt 1 tại ký túc xá Đại học Quốc gia.
Đã đủ điều kiện sức khỏe, hết thời gian cách ly và được về nhà.
Hiện tại khu vực này đang được chuẩn bị để đón hơn 200 người cách ly đợt 2.
Do trước đây cách ly chung khu với ca số 248 từ Mỹ về.
Dương tính với Covid-19.
Trong đó, hai người cùng phòng với bệnh nhân này đã được đưa đi cách ly đặc biệt.
Đội ngũ 650 cán bộ chiến sĩ sẽ lại tiếp tục ngày đêm cống hiến.
Chăm sóc, theo dõi cho những người cách ly.
Thưa quý vị, xét nghiệm cách ly, khoanh vùng dập dịch và điều trị.
Là chiến lược chống dịch SARS-CoV-2 của nước ta trong giai đoạn hiện nay.
Trước tình hình diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Bộ Y tế đã cho phép một số bệnh viện được làm xét nghiệm chẩn đoán COVID-19.
Giúp công tác xét nghiệm chẩn đoán nhanh chóng hơn.
Giảm tải áp lực cho nhân viên y tế.
Khoa xét nghiệm Bệnh viện FV là một trong những cơ sở y tế mới nhất.
Và là một trong những đơn vị y tế ngoài công lập đầu tiên.
Được Bộ Y tế cấp phép xét nghiệm sàng lọc và khẳng định SARS-CoV-2.
Theo quy định hiện hành.
Theo Bộ Y tế, do số người lây nhiễm tại Việt Nam chưa nhiều.
Nên phương án tốt nhất là cách ly những người nghi nhiễm.
Và làm xét nghiệm bằng máy để xác định chính xác.
Là một cái xét nghiệm sinh học phân tử, đó là cái xét nghiệm giải trình tự gen.
Trái tim của nó thì nó nằm ở phòng lab, phòng xét nghiệm PCR.
Và để làm được điều đó.
Cái việc đầu tiên là cái phòng lab đó phải đạt tiêu chuẩn.
Tiêu chuẩn ở đây thì gồm có một số tiêu chuẩn.
Ví dụ như phòng lab đó thì ở bệnh viện chúng tôi là phòng xét nghiệm thì đạt mức độ an toàn sinh học cấp 2.
Và có các tiêu chuẩn ISO kèm theo.
Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đến, đã kiểm tra, đã thẩm định.
Và cũng được cấp phép cho chuyện đó.
Như vậy nếu tính trung bình.
Thì bệnh viện mỗi ngày có thể chạy trên khoảng 300 đến 400 mẫu liên tục được ạ.
Hiện nay trên địa bàn tp hcm có 6 đơn vị gồm.
Viện Pasteur, Bệnh viện Nhiệt đới, Bệnh viện Nhi đồng 1.
Bệnh viện Thống nhất, Bệnh viện Đại học Y Dược và Bệnh viện FV.
Được Bộ Y tế cho phép thực hiện xét nghiệm sars cov hai.
Trong đó, hai bệnh viện Thống Nhất và bệnh viện FV.
Đã triển khai dịch vụ xét nghiệm theo yêu cầu.
Tuy nhiên, không phải người bệnh nào cũng có thể xét nghiệm.
Mà phải qua quy trình khám bệnh.
Nếu người bệnh có yếu tố nguy cơ, triệu chứng của SARS-CoV-2.
Thì mới được thực hiện xét nghiệm.
Theo Sở Y tế tp hcm, hiện nay việc xét nghiệm SARS cov hai.
Chưa được triển khai thực hiện trên diện rộng.
Do chưa đủ số lượng bộ xét nghiệm đạt chuẩn cần thiết.
Để ngăn chặn dịch bệnh Covid 19.
Các cơ sở y tế đã triển khai việc sàng lọc ngay từ đầu vào.
Điều này giúp tiết kiệm bộ xét nghiệm.
Trong trường hợp dịch bùng phát trên diện rộng.
Vừa rồi là những cập nhật trong nhịp sống 24 trên 7.
Còn bây giờ Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội.
Tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ.
Chương trình An ninh 24 h ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được kết thúc tại đây.